Xử lý rác thải luôn là vấn đề nóng của nhiều địa phương trên cả nước, gây ra nhiều bức xúc cho người dân sống ở gần các khu vực xử lý rác.
Hiện tại thì ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ cũng đang tồn tại một câu chuyện như vậy.
Rác thải được chất thành núi cao, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, như các bạn thấy phía sau tôi đây là núi rác đang tồn tại ở trung tâm thành phố Việt Trì, có diện tích rộng trên 6 hecta.
Trung bình thì mỗi ngày nhà máy này thu gom khoảng 240 tấn rác thải, nhưng số rác thải quay đầu và xử lý hữu cơ được chỉ khoảng từ 80 đến 100 tấn.
Số còn lại thì tạo thành những cái núi rác chất cao như thế này, gây ô nhiễm và tạo nên bức xúc cho người dân ở trong vùng. Để chứng minh sự ô nhiễm của nhà máy xử lý.
Rác thải, ông Bùi Văn Xuân đã dẫn nhóm phóng viên truyền hình nhân dân ra cánh đồng và những hồ ao trước cửa nhà. Từ nhiều năm nay, nơi đây đã trở thành cánh đồng chết nằm giữa khu dân cư. Cái cánh đồng này là nước chứa của toàn bộ.
Thế qua thực tế thì coi như là môi trường sống của dân là thối, nước bẩn, cây trồng thì bị chết, vật nuôi thì cũng không nuôi được. Đấy.
Một số bà con mắc bệnh như là bệnh ngứa, bệnh hô hấp, bệnh phổi, thậm chí bây giờ là tính từ đầu của cái hồ này đến đầu của cái hồ trên này.
Coi như là gần chục người chết vì bệnh ung thư, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của.
Nhân dân trong khu là mất 20 năm nay rồi. Đấy. Cho nên tôi mong là các cơ quan có chức năng làm sao giải quyết để giúp đỡ bà con được cái cuộc sống môi trường trong lành.
Đem những ý kiến bức xúc của người dân, chúng tôi tìm đến Ủy ban Nhân dân xã Phượng Lâu và phường Vân Phú.
Nhà máy này thì nó nằm ở trên một cái đồi thuộc cái đấy, như lúc đầu tôi nói là vừa của đất, một phần đất của Phượng Lâu và đất của phường Vân Phú.
Thế nên là ở cái vị trí đó nó cao, cao thì khi nước mưa xuống thì là mưa to thì nước ở trên đó là nó không có cái lối thoát, nó tràn tất cả xuống, tràn xuống, tràn vào cả lúa và cả cái sắn của nhân dân. Đấy.
Khoảng tháng 3 tháng 4 vừa rồi thì cũng đã làm bị ảnh hưởng chết một số cá, và hiện nay bà con nhân dân cũng sản xuất nó có rất nhiều ảnh hưởng đến nguồn nước, bà con sản xuất cũng gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình.
Để hiểu thêm về nguyên nhân đang gây bức xúc cho người dân từ nhiều năm nay, đồng chí Lưu Văn Hùng đã dẫn chúng tôi vào bên trong nhà máy xử lý rác thải.
Công nghệ xử lý chất thải của công ty, của nhà máy là công nghệ sản xuất phân compost.
Thực sự phải nói với chị là cái công nghệ của chúng ta bây giờ là nó tương đối lạc hậu so với các nơi khác.
Trong số 240 tấn thì chúng ta tận dụng được khoảng 90 100 tấn, còn số còn lại là rác thải trơ.
còn số còn lại là rác thải trơ
Tạm thời thì đây là chúng ta đang chứa tạm thời thôi.
Trung bình, nhà máy này là nơi tập kết của 50 đến 60 xe chở rác từ các nơi trong tỉnh chuyển về.
Với công nghệ xử lý rác thô sơ, không có hệ thống thu gom xử lý chất thải, diện tích chôn lấp không còn.
Điều này dẫn đến tình trạng núi rác ngày một chất cao, gây ô nhiễm cả một vùng rộng lớn.